Trong phiên bản mới của kế hoạch, không đề cập đến các trường hợp nhiễm bệnh không triệu chứng.
Về tiêu chuẩn tiếp nhận điều trị, phiên bản mới chỉ yêu cầu quản lý cách ly tập trung đối với các bệnh nhẹ.
Không bắt buộc điều trị tập trung trong các bệnh viện chỉ định.
Kế hoạch mới cũng điều chỉnh loại bỏ việc quản lý cách ly và tiêu chuẩn xuất viện.
Theo đó, sau khi người nhiễm được đưa ra khỏi diện quản lý hoặc xuất viện.
Chỉ cần tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà trong thời gian 7 ngày.
Điều này không chỉ rút ngắn thời gian mà còn giảm cường độ giám sát.
Ngoài ra, thuốc điều trị COVID-19 Pfizer Paxlovid của Mỹ cũng được đưa vào kế hoạch chẩn đoán và điều trị.
Cơ quan quản lý dược phẩm Trung Quốc đã ban hành phê duyệt khẩn cấp có điều kiện.
Cho việc đăng ký nhập khẩu loại thuốc này vào tháng trước.
Cũng được coi là một tín hiệu quan trọng cho thấy việc nới lỏng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt của nước này.
Theo đánh giá của các nhà nghiên cứu, sau khi điều chỉnh phương án chẩn đoán và điều trị.
Nguồn lực y tế cho các ca bệnh nhẹ sẽ giảm.
Kết hợp với việc chính thức mở bán thuốc thử tự xét nghiệm kháng nguyên trong tuần này.
Việc tự xét nghiệm và điều trị tại nhà có thể được thực hiện với các ca bệnh nhẹ.
Giúp giảm gánh nặng cho bệnh viện cũng như nguồn lực y tế.
Bên cạnh đó, việc rút ngắn thời gian theo dõi sức khỏe sau khi xuất viện.
Cũng sẽ giảm bớt ảnh hưởng của dịch bệnh đối với cuộc sống của người dân.
Ông Trương Văn Hồng, giám đốc trung tâm các bệnh truyền nhiễm tại Bệnh viện Hoa Sơn.
Thuộc trường Đại học Phúc Đán Thượng Hải cho biết, kế hoạch này đã được sửa đổi.
Để tối ưu hóa việc quản lý nguồn lực y tế.
Ông nói thêm, Trung Quốc đặt mục tiêu áp dụng ba vũ khí để đối phó với COVID-19.
Tỷ lệ tiêm chủng cao, thuốc điều trị virus hiệu quả và nguồn lực y tế dồi dào cho các trường hợp khẩn cấp.
Ông Trương cho biết, giờ đây các bệnh nhân đã hồi phục, chỉ cần theo dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày.
Và thực hiện xét nghiệm covid mười chín sau khi xuất viện. Trước đây, quy định cách ly bắt buộc là 14 ngày.
Cũng theo ông Trương, thời gian nằm viện trung bình ở Thượng Hải dự kiến sẽ được rút ngắn từ 15 ngày xuống còn 10 ngày.
Những thay đổi này cho thấy tinh thần thích ứng linh hoạt hơn của chính quyền Thượng Hải cũng như Trung Quốc.
Trong việc ứng phó với Omicron, mặc dù nước này vẫn kiên quyết đi theo chiến lược Zero Covid.
Song việc rút ngắn thời gian.
Cách ly cho F cũng đã giảm bớt gánh nặng cho ngành y tế đang chiến đấu chống lại đợt dịch nghiêm trọng nhất.
Kể từ sau Vũ Hán tại quốc gia này.
Bên cạnh Trung Quốc, Hồng Kông cũng đang chật vật đối phó với làn sóng dịch Covid-19 vô cùng nghiêm trọng.
Mới đây, đặc khu hành chính này đã ghi nhận thêm 29.272 ca mắc mới và 217 ca tử vong trong ngày.
Nâng con số tổng cộng lên 790.000 ca mắc và gần 5.000 ca tử vong, phần lớn được ghi nhận trong 3 tuần vừa qua.
Chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc đang nỗ lực khống chế đợt bùng phát dịch thứ năm kể từ tháng 12 năm 2020.
Khi biến thể Omicron lây lan mạnh gây sức ép đối với hệ thống y tế thành phố.
Nhiều bệnh viện quá tải với khối lượng bệnh nhân mắc Covid-19, trong khi nhà xác, nhà tang lễ cũng chịu áp lực lớn.
Theo các nhà nghiên cứu, tới nay đã có gần 50% trong tổng số 7,4 triệu dân của đặc khu hành chính này mắc COVID-19.
Cụ thể, các nhà nghiên cứu tại Đại học Hồng Kông đã ước tính.
Đến ngày 14 tháng 3, khoảng 3,6 triệu người dân Hồng Kông đã mắc Covid-19.
Dù đợt dịch lần này đã đạt đỉnh vào ngày 4 tháng 3.
Song ước tính số người mắc COVID-19 có thể lên đến 4,5 triệu trước khi làn sóng này kết thúc.
Các nhà nghiên cứu dự báo, đến ngày 1 tháng 5 tới đây, số ca tử vong do Covid-19 ở Hồng Kông sẽ vượt mốc 5.000 người.
Trong ngày 16 tháng 3, Hồng Kông ghi nhận 29.272 ca mắc mới COVID-19 và thêm 217 ca tử vong.
Đến nay, đặc khu này đã ghi nhận tổng cộng 790.
ca mắc và gần 5 ca tử vong, phần lớn được ghi nhận trong 3 tuần vừa qua.
Các báo cáo địa phương cho thấy, người cao tuổi ở các viện dưỡng lão chiếm khoảng 59% số ca tử vong vì Covid-19.
Hầu hết những người này chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Chỉ khoảng 30% số người trên 80 tuổi ở Hồng Kông đã tiêm đủ hai mũi.
Khi các khảo sát cho thấy nhiều người cao tuổi còn e ngại việc tiêm phòng COVID-19.
Trong khi đó, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Chính quyền hiện chưa có kế hoạch siết chặt các biện pháp chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, để ngỏ khả năng phải hoãn các cuộc bầu cử dự kiến được tổ chức vào tháng 5.
Hiện Hồng Kông đang áp đặt những biện pháp chống dịch nghiêm ngặt nhất kể từ khi đại dịch bùng phát hồi năm 2020.
Theo quy định hiện hành, người dân không được phép tụ tập quá hai người và bắt buộc phải đeo khẩu trang ở mọi nơi.
Trong khi đó, trường học và hầu hết các địa điểm khác đều đóng cửa.
Các khu vực biên giới Hồng Kông cũng đóng cửa suốt 2 năm qua.
Ngoài trừ một số chuyến bay được phép hạ cánh.
Tuần trước, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga đã quyết định hoãn kế hoạch tiến hành xét nghiệm hàng loạt.
Thay vào đó, chính quyền tập trung vào việc giảm số ca bệnh nặng và tử vong.
Thưa quý vị, trong khi công tác tiêm mũi vaccine thứ ba còn đang được tiến hành tại Việt Nam.
Cũng như nhiều nước khác trên thế giới.
Khoa học đã đặt câu hỏi về mức độ cần thiết và hiệu quả của mũi vaccine thứ tư.
Bởi theo nghiên cứu, khả năng miễn dịch của mũi thứ ba.
Cho nhóm người cao tuổi được đánh giá là chưa đủ để đối phó với COVID-19.
Và các biến chủng mới có thể xuất hiện của nó.
Lo ngại về khả năng bảo vệ của vaccine suy yếu.
Nhiều quốc gia đang triển khai tiêm vaccine liều thứ tư cho công dân nước mình.
Mới đây, Pfizer và BioNTech đã yêu cầu cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm FDA Mỹ.
Cho phép tiêm mũi vaccine thứ tư của họ cho những người từ 65 tuổi trở lên.
Albert Bourla, giám đốc điều hành của Pfizer, tin rằng mọi người sẽ cần liều vaccine thứ tư.
Để ngăn ngừa lây nhiễm SARS-CoV-2.
Dữ liệu gần đây do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ công bố cho thấy.
Khả năng ngăn ngừa nhập viện do Covid-19 đã suy giảm ngay cả sau khi tiêm mũi tăng cường.
Của Pfizer BioNTech hoặc Moderna.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022, khoảng thời gian xảy ra các đợt bùng phát.
Của biến thể Delta và Omicron.
Mũi vaccine tăng cường ngăn ngừa khả năng.
Nhập viện 91% trong 2 tháng đầu tiên sau tiêm.
Nhưng giảm xuống chỉ còn 78% trong 4 tháng sau tiêm.
CDC khuyến nghị liều vaccine mRNA thứ tư cho những người có suy giảm hệ miễn dịch.
Bao gồm bệnh nhân cấy ghép và đang điều trị ung thư.
Trong những tháng gần đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết việc sử dụng liệu trình vaccine chính.
Thay vì mũi tăng cường nên được ưu tiên.
Bên cạnh đó, WHO cũng khuyến nghị tiêm mũi tăng cường cho những người có vấn đề về sức khỏe.
Do đó, một số nước đang mở rộng các chương trình tiêm mũi tăng cường hoặc rút ngắn khoảng cách.
Giữa các mũi tiêm khi chính phủ nỗ lực chống lại biến thể Omicron.
Ngày 22 tháng 1, khi số ca mắc Covid-19 và số ca nhập cảnh tăng lên.
Israel cho biết, tiêm liều thứ tư của vaccine mRNA Pfizer-BioNTech cho nhân viên y tế.
Những người trên 60 tuổi và những người làm việc trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm cao.
Ngày 10 tháng 1, Chile bắt đầu tiêm mũi vaccine thứ tư cho những người bị suy giảm hệ miễn dịch.
Từ 12 tuổi trở lên. Đây là quốc gia đầu tiên ở Mỹ Latin triển khai mũi tiêm vaccine thứ tư.
Chương trình tiêm chủng được mở rộng cho người dân nói chung vào tháng 2.
Đan Mạch sớm tiến hành tiêm mũi vaccine thứ tư COVID-19 cho những người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Điều này khiến Đan Mạch trở thành quốc gia đầu tiên ở châu Âu thực hiện tiêm liều thứ tư cho người dân.
Cụ thể, mũi tiêm vaccine COVID-19 thứ tư được triển khai tiêm từ giữa tháng 1.
Cho những người có bệnh nền nghiêm trọng và đây là những người đã tiêm mũi vaccine thứ ba vào mùa thu năm 2000.
Tháng 12 năm 2021, Anh xem xét tiêm vaccine COVID-19 liều thứ tư cho những người cao tuổi.
Và người có nguy cơ mắc bệnh cao.
Nước này tiêm liều vaccine thứ tư cho người trên 75 tuổi.
Người trong các viện dưỡng lão và người bị ức chế miễn dịch trên 12 tuổi.
Ngày 14 tháng 2, Hàn Quốc xác nhận triển khai tiêm mũi thứ tư vaccine COVID-19 từ cuối tháng 2.
thời giám đốc trung tâm covid mười chín
Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc.
KDCI, Yong Eun Kyung. Dự kiến khoảng 500.000 người trên 18 tuổi sống hoặc làm việc tại các trung tâm chăm sóc người cao tuổi.
Và 1,3 triệu người khác bị suy giảm miễn dịch sẽ đủ điều kiện tiêm mũi vaccine thứ tư.
Còn tại Việt Nam, Văn phòng Chính phủ vừa thông báo kết luận của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về việc Việt Nam đã nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế.
Khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về việc tiêm mũi thứ tư vaccine COVID-19.
Theo đó, Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, Bộ Y tế đã nhận được chỉ đạo.
Và đang làm các thủ tục về vấn đề chuyên môn.
Ông Sơn cho hay, cơ bản các chuyên gia đồng thuận và bộ sẽ triển khai theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Đối tượng tiêm sẽ ưu tiên bảo vệ sớm nhóm có nguy cơ và sau đó tiêm đại trà.
Như vậy, theo nghiên cứu và thực tế từ nhiều quốc gia, việc tiêm liều vaccine thứ tư.
Sẽ vô cùng quan trọng đối với nhóm người nguy cơ cao, có hệ miễn dịch suy yếu.
Ít có khả năng chống đỡ covid mười chín.
Còn những đối tượng khác, việc tiêm mũi thứ tư ngay lúc này có thể là quá vội vàng.
Và chưa thật sự cần thiết.
Chuyển sang diễn biến dịch bệnh trong nước, mới đây chính phủ vừa ban hành nghị quyết.
Về chương trình phòng chống dịch bệnh, trong đó loại bỏ COVID-19 ra khỏi danh mục.
Bệnh đặc biệt nguy hiểm.
Theo nghị quyết về chương trình phòng chống dịch COVID-19 của chính phủ.
Căn cứ tình hình dịch bệnh chuyển biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ bệnh truyền nhiễm nhóm A đặc biệt nguy hiểm sang bệnh truyền nhiễm nhóm B nguy hiểm.
Cho mọi tình huống, kể cả khi dịch bùng phát mạnh trên diện rộng.
Vượt quá năng lực của hệ thống y tế và tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Với mục tiêu tổng quát là đảm bảo kiểm soát dịch hiệu quả, kiểm soát tốc độ lây lan.
Trong cộng đồng, bảo vệ tối đa sức khỏe, tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất.
Các ca bệnh nặng, tử vong do dịch COVID-19, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Nghị quyết đặt ra các mục tiêu cụ thể đó là đến hết quý 1 năm 2022, hoàn thành việc tiêm mũi 2.
Cho người dân từ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi, tiêm mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đến lịch tiêm chủng trừ các đối tượng chống chỉ định tiêm. Đảm bảo đủ vaccine và hoàn thành tiêm.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Tất cả mọi người dân tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch phù hợp, tất cả cơ quan, tổ chức doanh nghiệp.
Thực hiện đánh giá nguy cơ lây nhiễm và cập nhật báo cáo kết quả đánh giá.
Có chiến lược giám sát, phát hiện các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 linh hoạt.
Phù hợp với tình hình dịch trong từng giai đoạn.
Giảm tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên 1 triệu dân xuống mức thấp hơn mức trung bình của châu Á.
Nâng cao năng lực hệ thống y tế, đặc biệt là y tế dự phòng và y tế cơ sở.
Tăng cường đầu tư trang thiết bị cơ sở y tế, có các chế độ chính sách đãi ngộ phù hợp.
Với những người làm nhiệm vụ y tế dự phòng, y tế cơ sở, tăng cường chất lượng cấp cứu.
Và hồi sức tích cực ở các cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Đảm bảo số giường hồi sức tích cực tại các cơ sở khám chữa bệnh từ cấp huyện trở lên.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, 100% người mắc COVID-19 diễn biến nặng, nguy kịch.
Được điều trị chăm sóc sức khỏe theo quy định.
Nghị quyết cũng nêu bảo vệ các nhóm dễ bị tổn thương bởi dịch như những người cao tuổi.
Người có bệnh nền, người khuyết tật, phụ nữ mang thai, người không nơi nương tựa.
Trẻ em mồ côi, đồng bào dân tộc thiểu số, nhóm lao động di cư ở các thành thị.
Đều được đảm bảo tiếp cận các dịch vụ y tế.
Chương trình này được thực hiện trong thời gian 2 năm 2022 và 2024.
Trường hợp dịch bệnh kết thúc sớm hơn hoặc kéo dài sang năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế báo cáo chính phủ xem xét việc tiếp tục thực hiện chương trình này.
Hoặc sửa đổi bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Số ca mắc Covid-19 ở mức cao khiến cho người dân hoang.
Mang lo lắng đã kéo theo tình trạng khan hiếm nguồn.
Các thiết bị y tế, phòng chống dịch, ngăn chặn hàng giả, hàng nhái.
Trước tình hình này, Bộ Công Thương đã có văn bản yêu cầu các sàn thương mại điện tử.
Các website thương mại điện tử bán hàng, ra soát và gỡ bỏ 13.796 sản phẩm.
Thiết bị hỗ trợ điều trị covid mười chín như kit test, thiết bị đo spo hai.
Có dấu hiệu vi phạm trên 4.216 gian hàng.
Trả lời các đại biểu trong phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về tình trạng khang hiếm nguồn thiết bị y tế, ngăn chặn hàng giả hàng nhái.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho hay.
Trong lúc nhu cầu tăng cao đã xảy ra vi phạm như các đại biểu nêu.
Ngay sau khi phát hiện có tình trạng này, Bộ Công Thương đã tập trung chỉ đạo.
Lực lượng quản lý thị trường thanh kiểm tra, kiểm soát các hành vi gian lận thương mại.
Kinh doanh hàng giả, hàng nhái.
Trong thời gian ngắn, lực lượng quản lý thị trường đã thu giữ được 500.000 bộ kit thử nghiệm.
Tại các địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Cùng với đó, hàng vạn sản phẩm thuốc tân dược, mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Với giá trị hàng chục tỷ đồng cũng đã bị phát hiện.
Đáng quan tâm, trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Bộ đã có văn bản yêu cầu các sàn thương mại điện tử, các website thương mại điện tử.
Bán hàng, ra soát và gỡ bỏ 13.796 sản phẩm thiết bị hỗ trợ điều trị covid.
Như kit test, thiết bị đo SPO2.
Có dấu hiệu vi phạm trên 4.216 gian hàng.
Tham gia trả lời tại phiên chất vấn, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cũng cho biết.
Thời gian gần đây, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại sản xuất.
Buôn bán hàng giả có xu hướng diễn biến rất phức tạp.
Trong đó, hoạt động đầu cơ, buôn lậu, kinh doanh trái phép.
Buôn bán hàng giả liên quan đến trang thiết bị vật tư y tế.
Mặt hàng thiết yếu phục vụ phòng chống dịch bệnh xảy ra nhiều ở các địa phương.
Để phòng ngừa đấu tranh với các hành vi vi phạm nêu trên.
Bộ Công an đã phối hợp với các bộ ngành địa phương tăng cường công tác nắm tình hình.
Phát hiện các vi phạm, tội phạm phát sinh, huy động tối đa lực lượng để tăng cường cho cơ sở.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng như quản lý thị trường, hải quan.
Bộ đội biên phòng, cảnh sát biển trong công tác thanh tra kiểm tra.
Tiếp nhận và xử lý tố giác tội phạm.
Những ngày gần đây, công tác cấp giấy chứng nhận F và F khỏi bệnh đã trở thành một vấn đề gây bức xúc trong dư luận.
Khi các cơ sở y tế liên tục quá tải, không đủ nguồn lực để thực hiện kịp thời.
Để giải quyết vấn đề này, mới đây Bộ Thông tin và Truyền thông đã đề nghị Bộ Y tế cân nhắc việc coi chứng nhận F0 và F0 khỏi bệnh.
Như một dịch vụ công trực tuyến và thực hiện như cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Trong văn bản gửi Bộ Y tế mới đây, Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ ra rằng.
Việc bệnh nhân COVID-19 tự điều trị tại nhà đã giúp giảm tải áp lực điều trị cho các cơ sở y tế.
Tuy nhiên, việc này là đang tạo ra một áp lực khác, đó là thủ tục chứng nhận F0 và F0 khỏi bệnh.
Theo đó, vì số lượng F tăng vọt trong một thời gian ngắn, trong khi lực lượng nhân viên y tế lại rất mỏng.
Nên thực tế đã xảy ra tình trạng quá tải ở nhiều cơ sở y tế.
Thực trạng này cũng khiến cho một bộ phận người dân sau khi tự test nhanh COVID-19 tại nhà.
Cho kết quả dương tính đã không khai báo với lực lượng.

Trước tình trạng này, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị Bộ Y tế sớm nghiên cứu và đề xuất phương án hiệu quả.
Trong quy trình thủ tục chứng nhận f.
Đáng chú ý, Bộ Thông tin và Truyền thông đề nghị Bộ Y tế cân nhắc việc coi chứng nhận F và F khỏi bệnh.
Như một dịch vụ công trực tuyến và thực hiện như cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, việc này sẽ giúp tạo thuận lợi cho người dân.
Bên cạnh đó, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã nghiên cứu và chỉ đạo các đơn vị phát triển phần mềm quản lý ca bệnh COVID-19.
Và đề nghị Bộ Y tế xem xét, đánh giá áp dụng.
Thực tế, một số địa phương trong thời gian qua đã áp dụng phần mềm và bước đầu cho thấy hiệu quả nhất định.
Như đã đưa tin, vào chiều 10 tháng 3, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến.
Với ban chỉ đạo các quận huyện thị xã và xã phường thị trấn về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Để thực hiện tốt công tác quản lý bệnh nhân F tại nhà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong việc xử lý thủ tục hành chính quản lý f tại nhà.
Theo đó, Sở Y tế chủ trì phối hợp với Bảo hiểm xã hội và Sở Thông tin Truyền thông khẩn trương giải quyết về vấn đề hạ tầng.
Cần thiết huy động sự hỗ trợ của các doanh nghiệp viễn thông trên địa bàn thành phố.
Đáng chú ý, liên quan đến việc cấp giấy chứng nhận nghỉ việc được hưởng bảo hiểm cho người lao động bị nhiễm covid mười chín.
Đại diện Bảo hiểm xã hội thành phố cho biết, đơn vị đang phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông xây dựng phần mềm cho nội dung này.
Hiện phần mềm đang tiếp tục hoàn thiện và sẽ được thực hiện thí điểm trong thời gian tới.
Liên quan đến công tác quản lý bán thuốc điều trị COVID-19, Bộ Y tế vừa có công điện đề nghị các ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Tăng cường thanh tra kiểm tra, quản lý về thuốc điều trị COVID-19, đặc biệt đối với việc bán thuốc không đúng quy định.
Rao bán thuốc không đúng quy định trên mạng xã hội.
Trước tình trạng chợ mạng tràn lan các loại thuốc điều trị COVID-19, ngày 17 tháng 3, Bộ Y tế có công điện gửi Ủy ban Nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc tiếp tục thanh tra, kiểm tra tăng cường quản lý về thuốc điều trị COVID-19.
Bộ Y tế nhận định, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và nhu cầu sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Thuốc kháng virus như Monopiravir, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 tăng cao, dẫn đến các nguy cơ đầu cơ.
Găm hàng hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán thuốc, bán thuốc không đúng quy định, rao bán thuốc trên mạng xã hội.
Để đảm bảo cung cấp đầy đủ thuốc cho nhu cầu điều trị covid mười chín, đảm bảo chất lượng thuốc với giá thành hợp lý.
Và tuân thủ quy định pháp luật trong kinh doanh thuốc. Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tiếp tục.
Chỉ đạo các sở y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan tăng cường tuyên truyền, phổ biến.
Tập huấn quy định pháp luật và hướng dẫn của Bộ Y tế về mua bán sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc.
Bên cạnh đó, các đơn vị tăng cường thanh tra, kiểm tra hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh dược.
Các cơ quan chức năng như Ban chỉ đạo 389, quản lý thị trường, công an tỉnh, thành phố và các cơ quan chức năng khác.
Tăng cường thanh tra kiểm tra hoạt động nhằm phát hiện, ngăn chặn hành vi buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả trong sản xuất kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín.
Các hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các điểm kinh doanh không được cấp phép theo quy định.
Hoặc trên các nền tảng mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác.
Các hoạt động mua bán thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cơ sở kinh doanh dược tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật trong mua bán thuốc nói chung và thuốc điều trị COVID-19 nói riêng.
Niêm yết giá và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết, kê khai, hướng dẫn đầy đủ cho người dân về sử dụng thuốc theo đúng hướng dẫn.
Thực hiện đầy đủ các yêu cầu thực hành thuốc trong kinh doanh dược và các quy định khác trong kinh doanh dược.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố khẩn trương chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện, tổ chức thanh tra, kiểm tra.
Để phát hiện sớm các tổ chức cá nhân vi phạm và xử lý các trường hợp vi phạm.
Quý vị thân mến, kể từ khi dịch bệnh bùng phát mạnh tại Việt Nam.
Vấn nạn trạm y tế thu phí cao test nhanh COVID-19 đã xảy ra tại nhiều nơi và đều bị xử phạt.
Tuy nhiên, gần đây tại Đắk Lắk lại tiếp tục diễn ra hiện tượng này.
Khi người dân tới test nhanh COVID-19, một trạm y tế tại tỉnh Đắk Lắk đã thu phí test nhanh với mức cao khiến người dân bức xúc.
Mới đây, nhiều người dân phản ánh về việc trạm y tế xã Cư Êbu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Thu phí test nhanh COVID-19 với giá từ 80 đến 100 ngàn đồng một lượt test.
Một người dân cho biết.
Ông nghi ngờ mắc Covid-19 nên tới trạm y tế xã Cư Ê Bu khai báo và kiểm tra thì được hướng dẫn phải mua que test là 100.000 đồng một que.
Người này bức xúc nói.
Tôi không thấy có quy định nào thu phí test nhanh của người dân nghi ngờ mắc covid mười chín.
Bên cạnh đó, que test nhanh ở ngoài tiệm thuốc tây chỉ có giá khoảng 70.000 đồng một que, nên trạm y tế thu vậy là bất hợp lý.
Trao đổi với báo chí, ông Lưu Quang Tâm, trạm trưởng trạm y tế xã Cư Ê Bu, cho rằng.
Hiện toàn thành phố không còn chỗ nào test nhanh miễn phí, nên có nhu cầu cứ mua que test đến nhân viên sẽ làm cho.
Ông Tâm nói thêm.
Anh em cũng tốn đôi bao tay chứ. Anh em đâu có bao tay đâu nên lấy 5 đến 10 ngàn đồng gì đó.
Ông Võ Minh Hùng, giám đốc trung tâm y tế thành phố Buôn Ma Thuột xác nhận.
Nguồn kit test nhanh đã hết khoảng 2 tuần nay, các nhân viên y tế sẽ vận động người dân mua que test đưa đến trạm y tế và nhân viên sẽ test miễn phí.
Lý.
Ông Hùng nhấn mạnh, không có quy định cho phép các trạm y tế xã phường thu phí hay thu tiền công test covid mười chín cho người dân.
Chúng tôi sẽ kiểm tra việc thu phí test tại trạm y tế xã Cư Ê Bu và quán triệt đến các xã phường khác.
Trong khi đó, ông Lê Đại Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cho biết.
Hiện không thể đảm bảo kinh phí để test nhanh COVID-19 miễn phí hết cho người dân.
Nhưng với những đối tượng theo quy định thì vẫn được test miễn phí và chủ trương phạm vi test giới hạn lại.
Thành phố đang làm quy trình thủ tục để mua kit test nhưng tỉnh chưa có chủ trương giao cho thành phố mua.
Ông Thắng cho biết thêm.
Trạm y tế xã phường tuyệt đối không được tự ý bán kit test và chắc chắn không hề có chủ trương thu tiền công khi test như vậy.
Chúng tôi sẽ cho kiểm tra ngay.
Thưa quý vị, thật đáng buồn khi những sự việc thu phí test không đúng quy định này vẫn còn xảy ra sau 2 năm nước ta chống chọi với Covid-19.
Những trường hợp thu phí tại Ninh Bình, Hải Phòng đã bị xử lý.
Vẫn còn đó, tại sao thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk lại tiếp tục đi vào vết xe đổ này?
Chúng tôi sẽ theo sát diễn biến sự việc này và cập nhật tới quý vị khi có thông tin mới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin dịch COVID-19 của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.